Quý vị thân mến, không khí lạnh đã tràn về miền Bắc nước ta, trời sẽ có mưa ngắt quãng.
Thời điểm mà mọi người ra ngoài để đi học, đi làm thì mưa ẩm sẽ xuất hiện và nhiệt độ cũng sẽ giảm rõ rệt.
Giao động trong khoảng từ 17 đến 21 độ C, mang đến cảm giác rét.
Với dự báo như vậy thì ngày hôm nay quý vị nên chuẩn bị quần áo ấm và khăn quàng khi đi ra ngoài để tránh bị cảm lạnh.
Vâng, đợt lạnh lần này thì cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ.
Cụ thể là khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời chuyển rét có mưa.
Một vài nơi thì xuất hiện lượng mưa khá lớn, quý vị cần lưu ý nguy cơ về lốc sét, gió giật mạnh.
Dự báo là mưa sẽ tiếp diễn trong vòng 3 ngày tới, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 17 đến 19 độ C.
Vâng, còn thời tiết ở phía Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, dự báo ngày hôm nay sẽ không có mưa.
Với mức nhiệt thấp nhất trong khoảng 25 độ C, bầu không khí mát mẻ rất dễ chịu.